Thưa quý vị, chăm lo đời sống nhân dân, đảm bảo an sinh xã hội là một nhiệm vụ cấp bách được Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đặt ra hiện nay.
Với vai trò là lực lượng nòng cốt ở tuyến đầu chống dịch, lực lượng công an tại 56 xã phường đã tăng cường các hoạt động, việc làm giúp đảm bảo đời sống và chăm lo sức khỏe cho nhân dân.
Đây cũng là mục tiêu hướng đến thực hiện có hiệu quả phong trào thi đua đặc biệt lực lượng công an thành phố Đà Nẵng lá chắn chống dịch Covid-19, đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Khu dân cư Hà La, phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu. Đây là khu dân cư mới, chưa có ban điều hành tổ dân phố.
Nên mọi việc chăm lo đời sống của 40 hộ với 125 khẩu đều đến tay cảnh sát khu vực.
Hàng ngày, Thượng úy Nguyễn Thanh Lam phải quần quật từ sáng đến tối mới có thể giải quyết từng đơn đặt hàng của người dân.
Tuy không thông thạo với việc đi chợ hộ như thế này, nhưng Thượng úy Lam luôn nêu cao trách nhiệm vì dân mà cố gắng.
Trong cái đợt dịch Covid này thì vì không có ban điều hành ở thành phố nên tôi là phải trực tiếp đến nhận đơn đặt hàng của các người dân.
Và đi mua và cho các người dân giao tận nhà cho các hộ dân ở đây.
Tuy là cái việc là cán đáng thêm cái việc là đi chợ và mua hàng hóa lương thực cho người dân thêm một chút khó khăn.
Nhưng đây là tôi cũng thấy là một việc nhỏ nhưng mà rất là vui.
Đà Nẵng tiếp tục áp dụng thêm 10 ngày phong tỏa cứng. Như vậy, người dân phải thực hiện nguyên tắc ai ở đâu thì ở đó trong 20 ngày.
Cuộc sống sinh hoạt của người dân có thể sẽ không thoải mái và gặp nhiều bất tiện, nhất là nhu cầu về nhu yếu phẩm.
Vì vậy, công an 56 xã phường hiện nay đều duy trì mô hình ứng trực 24 trên 24 qua các kênh thông tin.
Tham gia cung ứng, vận chuyển nhu yếu phẩm và thuốc men.
Khi dân cần bằng nhiều cách làm khác nhau.
Bà con nhân dân rất là khó khăn. Chúng tôi đã chia sẻ một phần khó khăn với bà con bằng cách là phối hợp các tổ Covid cộng đồng.
Những đồng chí bí thư chi bộ, tổ trưởng tổ dân phố là vận chuyển các thực phẩm thiết yếu, lương thực.
Thực phẩm đến tận nhân dân để cho nhân dân họ yên tâm, phấn khởi, thực hiện tốt cái mục tiêu là ai ở đâu ở yên tại đấy.
Đoàn thanh niên công an phường đã vận động mạnh thường quân ở địa bàn và anh em.
Dùng một ngày lương của mình để chi ra để mua những xuất quà cho những cái hộ khó khăn trên địa bàn phường.
Trong đó đã vận động và được 50 suất quà cho những hộ khó khăn và những hộ mà trọ trên địa bàn phường.
Bằng nhiều hình thức khác nhau, lực lượng công an cơ sở đang ngày đêm nỗ lực bám sát địa bàn, làm tốt công tác nắm hộ, nắm người.
Mỗi cán bộ chiến sĩ phải gánh vác thêm trách nhiệm.
Phải nỗ lực.
Gấp hai, gấp ba sức lực của mình.
Để đáp ứng nhu cầu bức thiết.
Chăm lo đời sống của từng người dân.
Thưa quý vị, dịch Covid-19 kéo dài.
Thì người nuôi cá tra trên địa bàn huyện Châu Phú.
Của tỉnh An Giang gặp phải không ít khó khăn.
Thức ăn khó, đầu ra cũng khó.
Thu nhập bị sụt giảm nghiêm trọng.
Quyết tâm không để ai bị bỏ lại phía sau.
Trong thời điểm dịch bệnh xảy ra.
Tuổi trẻ công an tỉnh An Giang lại tiếp tục giúp đỡ người dân.
Gần 30 tấn cá được thu mua.
Đã kịp thời được phân phát.
Đến tay những hộ nghèo bị ảnh hưởng nặng nề.
Do dịch covid mười chín.
Đó là sự sẻ chia rất đỗi ấm áp.
Năm giờ sáng, cơn mưa nặng hạt.
Không cản bước những chiến sĩ công an.
Xuống tận vùng nuôi.
Trực tiếp hỗ trợ bà con kéo lưới, thu hoạch cá.
Mưa càng lớn.
Anh em càng nỗ lực nhiều hơn.
Những mẻ cá lấp lánh.
Niềm vui của bà con.
Sẽ cùng với hơn 200 tấn gạo và rau củ quả.
Là món quà ý nghĩa.
Mà các mạnh thường quân.
Dành tặng cho những người khó khăn.
Kịp thời có mặt.
Kịp thời sẻ chia.
Sự hiện diện của sắc xanh quân phục.
Càng khiến người dân thêm vững tin.
Đó cũng là hình ảnh đẹp.
Của người chiến sĩ công an.
Vì nhân dân phục vụ.
Sáng nay, Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Cùng đoàn công tác đã kiểm tra đột xuất.
Công tác phòng chống dịch covid 19.
Tại cơ sở y tế, điểm bán hàng.
An sinh xã hội và khu dân cư.
Trên địa bàn thành phố Thủ Đức.
Tại điểm an sinh xã hội khẩn cấp.
Ở phường Cát Lái, thành phố Thủ Đức.
Thủ tướng yêu cầu phải sử dụng mọi nguồn lực có thể.
Để giúp đỡ người dân.
Quá trình làm có thể sáng tạo.
Nhưng phải đảm bảo giãn cách tuyệt đối.
Nhằm tranh thủ thời gian vàng.
Đáng chú ý, Thủ tướng yêu cầu địa phương.
Phải sớm phát hiện ra f.
Tiếp cận ngay để phân loại điều trị phù hợp.
Trong đó phải xét nghiệm ưu tiên.
Những người nguy cơ cao, người lớn tuổi.
Xét nghiệm ít nhất 3 ngày một lần.
Tiếp đó, Thủ tướng đã đến thăm hỏi động viên người lao động.
Thuộc trung tâm thương mại phân phối hàng hóa.
Co op Extra ở phường Hiệp Bình Chánh.
Thành phố Thủ Đức.
Nơi thực hiện ba tại chỗ hơn một tháng nay.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Những ngày qua, siêu thị Co.opmart ở địa phương.
Đã đi chợ hộ cho 2.000 hộ gia đình.
Thủ tướng đánh giá cao mô hình này.
Và đề nghị áp dụng đồng đều toàn thành phố.
Đồng thời nhấn mạnh thành phố Hồ Chí Minh.
Phải tiếp tục đảm bảo cung ứng đầy đủ.
Thường xuyên liên tục hàng hóa nhu yếu phẩm.
Cho người dân trên địa bàn.
Không để đứt gãy chuỗi cung ứng.
Để người dân yên tâm ở nhà thực hiện nghiêm việc giãn cách.
Thủ tướng cũng đến thăm một trung tâm bảo trợ xã hội.
Đặt tại cơ sở tư vấn và cai nghiện ma túy Bình Triệu.
Phường Hiệp Bình Chánh, tp Thủ Đức.
Đây là trung tâm đang tiếp nhận người lang thang cơ nhở tại thành phố Hồ Chí Minh trước khi chuyển tới chăm sóc tại Bình Dương hoặc Bình Phước trong thời gian.
Thủ tướng yêu cầu tăng cường nhân lực cho trung tâm, tăng thêm chế độ cho người dân đang ở đây, nhanh chóng phân loại đưa người dân đi cách ly và kiểm soát chặt.
Không để lây lan dịch.
Trong buổi sáng, Thủ tướng cùng đoàn công tác.
Đã đến kiểm tra công tác phòng chống dịch.
Tại cảng Cát Lái và thăm hỏi động viên.
Người dân sinh sống trong một khu nhà trọ.
Trên đường Nguyễn Thị Định, phường Thành Mỹ Lợi.
Thành phố Thủ Đức, thăm bệnh viện giải chiến.
Điều trị Covid-19 Quân dân y miền Đông.
Thành phố Thủ Đức.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Sáng nay 26 tháng 8, Bệnh viện 199 Bộ Công an.
Đã tổ chức lễ xuất quân chia tay đoàn y bác sĩ.
Của bệnh viện lên đường hỗ trợ.
Cho thành phố Hồ Chí Minh chống dịch.
Theo chỉ đạo của Bộ Công an.
Đây là đợt chi viện thứ hai của bệnh viện 199.
Nhằm góp phần chung sức cùng thành phố Hồ Chí Minh.
Sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Đoàn y bác sĩ bệnh viện 199.
Chi viện cho thành phố Hồ Chí Minh gồm 17 người.
Trong đó có 6 bác sĩ, 11 điều dưỡng.
Kỹ thuật viên đã có kinh nghiệm chống dịch.
Tại Đà Nẵng, phụ trách nhiều lĩnh vực.
Từ ngoại khoa, nội khoa, hồi sức cấp cứu.
Y học nhiệt đới.
Trong đợt chi viện thứ hai này.
Đoàn y tế bệnh viện 199 sẽ phối hợp.
Với bệnh viện 30 Tháng 4.
Và bệnh viện 19 tháng 8.
Đảm trách nhiệm vụ trực tiếp điều trị.
Cho các bệnh nhân mắc Covid 19.
Tại bệnh viện dã chiến của Bộ Công an.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tổng cộng trong hai đợt chi viện.
Bệnh viện 199 đã đưa 70 cán bộ chiến sĩ.
Vào thành phố Hồ Chí Minh.
Hỗ trợ chống dịch với tinh thần sung phong.
Và trách nhiệm của những người chiến sĩ.
Hai mẫu áo.
Đoàn y bác sĩ bệnh viện 199.
Sẵn sàng nhận bất cứ nhiệm vụ nào.
Và quyết tâm ở lại cho đến khi hết dịch.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Liên quan đến sự việc đối tượng cầm gạch.
Đòi qua điểm chốt chặn ở khu vực phong tỏa.
Do có ca nhiễm bệnh là f.
Trên địa bàn phố Nguyễn Thái Học.
Phường Quang Trung, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Ngày hôm nay 26 tháng 8, cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an quận Hà Đông.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Trần Văn Thịnh.
Sinh năm 1975, có hộ khẩu thường trú.
Tại 101B Phan Huy Chú.
phường Yết Kiêu, quận Hà Đông.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Hồi 15 h ngày 25 tháng 8.
Tại điểm chốt chặn nêu trên.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Đại úy Lê Nam Cường, cán bộ công an.
Phường Quang Trung cùng tổ công tác.
Đã phát hiện Trần Văn Thịnh không đeo khẩu trang.
Đi xe máy với tốc độ cao nhằm thông chốt.
Khi được nhắc nhở về việc vi phạm.
Quy định về phòng chống dịch bệnh.
Đi vào khu vực phong tỏa và không đeo khẩu trang.
Tại nơi công cộng, Thịnh đã lớn tiếng.
Chửi bới xúc phạm tổ công tác, túm cổ áo.
xô đẩy giật khẩu trang và dùng chân.
Đạp vào người đại úy Lê Nam Cường.
Gây thương tích. Bất chấp việc khuyên can.
Giải thích, Thịnh cầm gạch tiếp tục chửi bới.
Thách thức tổ công tác, dọa đập ai đến gần.
Trước hành vi manh động của Thịnh.
Cán bộ chiến sĩ công an phường đã.
Nhanh chóng tăng cường phối hợp với tổ công tác.
Khống chế đối tượng.